Từ bỉm sữa, chăm sóc ăn uống đến đổ rác, nhận ship đồ do người nhà gửi.
Hay tiếp xúc an ủi, động viên bệnh nhân, cũng một tay nhân viên y tế phục vụ.
Có nghĩa là nhân viên y tế sẽ phải thực hiện rất nhiều nhiệm vụ ngoài chuyên môn.
Ấy là còn chưa kể đến những áp lực, stress phát sinh từ đó.
Từ vai trò của người thầy thuốc, chủ nhân của những chiếc áo blue trắng bỗng trở thành bảo mẫu.
Thậm chí thành cả shipper hay có khi là chuyên gia tâm lý.
Những công việc với những áp lực mà không có trường lớp hay sách vở nào.
Những áp lực ngoài chuyên môn khi phải trở thành nhân viên tư vấn.
Để giải thích cặn kẽ cho các bệnh nhân để họ phối hợp trong phác đồ điều trị.
Ông Cấp còn kể, có những bệnh nhân theo quan điểm thuận tự nhiên.
Cho nên dù bác sĩ chỉ định thuốc nhưng họ không uống, không tiêm.
Nhân viên y tế mất rất nhiều thời gian để giải thích.
Có những bệnh nhân lại phải dỗ dành.
Động viên, thuyết phục bằng mọi biện pháp để họ phối hợp.
Với bệnh nhân rất nặng, phải can thiệp từ liệu pháp oxy trở lên.
Thì nhân viên y tế sẽ có gánh nặng khi phải chăm sóc toàn diện.
Đòi hỏi sự theo dõi sát sao, liên tục, không chỉ bằng camera.
Bằng thiết bị máy móc theo dõi.
Mà cả những nét mặt, cử động của bệnh nhân để kịp thời can thiệp.
Bởi họ diễn biến rất nhanh.
Nhất là những trường hợp chưa tiêm vaccine, có bệnh nền cao tuổi.
Với nhóm bệnh nhân có tiên lượng nặng vẫn tự túc sinh hoạt được thì áp lực lại khác.
Đây là nhóm bệnh nhân mắc bệnh lý nền, đang có thai, vừa trải qua phẫu thuật.
Không ít người bị lo lắng thái quá, cho rằng mình cần được ưu tiên quan tâm.
Nên đòi hỏi mức độ chăm sóc cao hơn rất nhiều.
Đơn giản như có người đã tiêm hai mũi rồi thì không muốn ở cùng phòng với người mới tiêm một mũi.
Người đã tiêm một mũi hay chưa tiêm cũng muốn phòng riêng để an toàn.
Rồi lại có những bệnh nhân đòi hỏi chế.
Độ ăn đặc biệt.
Hàng ngày, người nhà phải nấu đồ nóng ấm gửi vào.
Và nhân viên y tế lại là người chạy đi chạy lại, ship đồ tận nơi.
Thêm vào đó, bản thân COVID-19 và một số thuốc điều trị bệnh này gây tình trạng loạn thần.
Bởi vậy nên mới có chuyện có bệnh nhân suy hô hấp rõ ràng.
Nhưng vẫn thu gom quần áo, tìm cách chui vào một góc kín để ngồi.
Lại có bệnh nhân nằng nặc cho rằng mất tiền, mất cả kim cương.
Trong khi con trai của bệnh nhân khẳng định.
Bà không hề có tiền, nhưng bệnh nhân vẫn khăng khăng bị mất cắp.
Do đó, nhân viên y tế vẫn phải động viên, giải thích.
Đến khi hết loạn thần, bệnh nhân mới thừa nhận là không có tiền để mất.
Tình trạng loạn thần của bệnh nhân COVID-19 cũng gây ảnh hưởng nhiều.
Tới các bệnh nhân tỉnh táo còn lại trong phòng.
Họ đòi chuyển phòng, đòi được chế độ riêng.
Cũng vì đặc thù của bệnh, người nhà không được vào thăm và chăm bệnh nhân covid mười chín.
Nên gia đình rất sốt ruột.
Cho dù hàng ngày bệnh viện giao nhân viên y tế gửi tin nhắn.
Thông báo tình trạng bệnh nhân cho gia đình.
Nhưng không phải thành viên trong gia đình nào cũng được chia sẻ tin nhắn đó.
Liên tục các cuộc gọi từ thành viên gia đình đổ về điện thoại bác sĩ.
Trong khi đó, không phải lúc nào bác sĩ nhận điện thoại về ca bệnh nào đó.
Cũng đang trong ca trực hay buồng bệnh.
Vì thế, khi có điện thoại của gia đình bệnh nhân.
Thầy thuốc lại đi tìm bệnh án, cập nhật thông tin.
Những việc ngoài chuyên môn như vậy làm tiêu hao rất nhiều sức lực.
Và thời gian của lực lượng y bác sĩ.
Một nghiên cứu của Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam mới công bố.
Giữa tháng 12 năm 2021 cho thấy khoảng 40% thầy thuốc trong diện khảo sát.
Cho rằng họ bị suy giảm về sức khỏe thể chất, 70% bị lo lắng và trầm cảm.
Ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Nơi đã 2 năm đẳng đẵng điều trị covid mười chín.
Tình trạng này cũng không lấy gì làm khác biệt cho lắm.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, vấn đề là gặp stress ở mức độ nào.
Kéo dài dai dẳng trong bao lâu mà thôi.
Theo bác sĩ Cấp, có nhiều yếu tố gây nên tình trạng này.
Thứ nhất là sự đảo lộn thời gian sinh hoạt kéo theo rối loạn giấc ngủ và lo âu.
Thứ hai là việc thời gian cách xa gia đình quá lâu.
Không gặp con cái và người thân gây bất tiện sinh hoạt gia đình.
Thứ ba là cường độ lao động quá căng thẳng.
Chưa kể áp lực liên tục phải giữ an toàn cho bản thân trong suốt ca trực.
Stress ở nhân viên y tế vì thế mà càng nặng nề hơn.
Kết hợp với việc điều trị lượng lớn bệnh nhân nặng.
Chưa kể mỗi ngày nếu có thêm 4 đến 5 ca tử vong thì thầy thuốc thật sự bài hoài tinh thần.
Do nhiều stress, áp lực nhưng lại không được ra khỏi bệnh viện.
Không được tụ tập đông người. Vì thế, thầy thuốc chỉ còn cách duy nhất để xả bớt stress.
Đó là đi dạo xung quanh khuôn viên của bệnh viện.
Rất may, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có khuôn viên rộng rãi, diện tích 10 hectare.
Điều đó cũng không khiến anh em giải tỏa được nhiều căng thẳng và lo âu.
Điều đáng nói là mức độ mệt mỏi tích lũy nhiều khiến không ít cán bộ y tế đuối sức.
Nhất là nhóm những người ít kinh nghiệm điều trị covid mười chín.
Ngoài ra, phải thẳng thắn nhìn nhận, 2 năm miệt mài điều trị bệnh vừa lạ vừa nguy hiểm như Covid-19.
Không chỉ tác động đến các hoạt động của cơ sở y tế mà còn ảnh hưởng rất lớn đến đời sống kinh tế của nhân viên y tế.
Khối lượng công việc gấp nhiều lần.
Nghỉ ngơi ít hơn.
Đào tạo hạn chế.
Ít được chia sẻ, chăm sóc gia đình.
Thậm chí còn bị cộng đồng kỳ thị.
Đặc biệt, thu nhập giảm mạnh, hầu như chỉ trông chờ vào nguồn lương cơ bản từ viện.
Trong khi chi phí cho gia đình gia tăng khiến họ càng bị áp lực và stress hơn rất nhiều.
Áp lực này trồng chất nỗi lo khác.
Nhưng các thầy thuốc của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương không đầu hàng vì sức khỏe của người dân.
Mỗi một bệnh nhân được cứu sống là một món quà tinh thần, là điểm tựa để họ tiếp tục tiến lên chặng đường mới.